Ít nhất 5 người thiệt mạng và 39 người bị thương khi một xe chở bom lao thẳng vào đồn cảnh sát và khu nhà ở của sĩ quan tại thị trấn Sina thuộc tỉnh Diyarbakir, đông nam Thổ Nhĩ Kỳ vào đêm ngày hôm qua. Cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ cho biết đã có 8 kẻ khủng bố bị tiêu diệt.
Thủ phạm vụ tấn công bước đầu được xác nhận là phần tử thuộc Đảng Công nhân Người Quốc PKK.
Truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ đã công bố những hình ảnh cho thấy vụ nổ đã gây hư hỏng nặng toàn bộ khu nhà của các sĩ quan cảnh sát và gia đình nằm liền kề với đồn cảnh sát.
Theo thông tin ban đầu, hai người thiệt mạng trong vụ tấn công vào đồn cảnh sát, ba người chết do sập nhà.
Những người thiệt mạng đều là dân thường và trong số những người bị thương có cả cảnh sát.